Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại cuộc họp về cơ chế đặc thù để đảm bảo tiến độ đầu tư xây dựng các dự án điện.
trong quy hoạch điện lực quốc gia giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Theo đó, Bộ Công Thương chịu trách nhiệm trước Chính phủ, trước nhân dân.
Trong việc đảm bảo cung ứng đủ điện, ổn định, an toàn cho sự nghiệp phát triển kinh tế.
Xã hội của đất nước, nhất là đối với khu vực phía Nam trong thời gian tới.
Các bộ ngành liên quan phối hợp với Bộ Công Thương tích cực hỗ trợ thực hiện các giải pháp.
Nhằm đảm bảo cung ứng điện, đồng thời xác định tiếp tục xem xét, ban hành một số cơ chế đặc thù.
Để đảm bảo tiến độ đầu tư xây dựng các dự án điện trong quy hoạch, nhất là đối với các dự án cấp bách.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương nghiên cứu, tiếp thu hoàn thiện dự thảo.
Cơ chế đặc thù đầy đủ, chặt chẽ, trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định trong tháng 10 năm 2000.
Việc sửa đổi quy định một số nội dung chủ yếu trong hợp đồng BOT và bảo lãnh chính phủ đối với các dự án nhà máy nhiệt điện.
Đầu tư theo hình thức hợp đồng bot cũng cần khẩn trương hoàn thiện.